chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đầu tư hướng tới tài sản an toàn. Thông tin về dịch bệnh virus corona đang bùng phát tại Trung Quốc và lây sang các nước khác, trong đó có cả Mỹ, đã khiến cho các thị trường tài chính giảm mạnh, tạo đà cho giá vàng tăng trở lại.
Giá vàng kỳ hạn giao tháng 2 trên New York COMEX đã tăng 6,50 đô la Mỹ, tương đương 0,4% ở mức 1.565,90 đô la Mỹ một ounce.
Vàng giao ngay các giao dịch trực tiếp bằng vàng thỏi tăng 8,66 đô la, tương đương 0,6% ở mức 1.500.

Đồng nhân dân tệ yếu đi khi dịch viêm phổi Vũ Hán dấy lên nỗi lo về sự suy thoái kinh tế sâu sắc hơn tại các vùng của Trung Quốc.
Tỷ giá nhân dân tệ so với đồng đô la Mỹ đã giảm liên tục kể từ khi diễn biến dịch viêm phổi Vũ Hán phức tạp hơn.
Trên thị trường, đồng nội tệ của Trung Quốc xác lập mức đỉnh 6,94 nhân dân tệ đổi 1 đô la Mỹ vào cuối tuần qua.
Giảm hơn 1% so với trước đó một tuần.
Đà suy giảm gần đây cũng kết thúc chuỗi tăng liên tục của nhân dân tệ từ cuối tháng 12.
Các công ty lữ hành Việt Nam đã đồng loạt hủy tất cả các tour đến Trung Quốc trong dịp Tết Nguyên đán năm nay do lo ngại dịch viêm phổi cấp do virus corona.
Cụ thể, nhiều công ty lữ hành đã thông báo tạm ngưng tất cả các tour đến Trung Quốc đến hết ngày 15 tháng 2 năm 2020.
Bao gồm những địa điểm phổ biến đối với du khách Việt Nam và.
Tất cả các tour khởi hành từ nay đến hết tháng 3 năm 2020 đối với các thành phố lân cận vùng dịch.
Khách hàng đã đặt tour đến Trung Quốc sẽ được hướng dẫn chuyển sang các tour nội địa hoặc các tour đến châu Âu.
Mỹ, Úc, Nhật Bản, Hàn Quốc khởi hành sau Tết hoặc sẽ hoàn trả lại một phần giá trị của tour.
Nắm bắt được tâm lý lo lắng bệnh viêm phổi cấp do virus corona mới có thể sẽ lan rộng.
Trên mạng xã hội, nhiều người đã bắt đầu giao bán khẩu trang chống virus, một số đầu mối còn tranh thủ bán hàng xuyên Tết.
Sau khi dịch bệnh bùng phát ở Trung Quốc và xuất hiện ở Việt Nam.
Trên mạng xã hội, nhiều đầu mối đã bắt đầu giao bán các loại khẩu trang chống virus vi khuẩn.
Khẩu trang phòng tránh lây bệnh qua đường hô hấp với đủ các xuất xứ từ Nhật Bản, Trung Quốc, Mỹ.
Giá của các loại khẩu trang này giao động từ 7.000 đến 50.000 đồng một chiếc tùy loại.
Theo Navigos Group, ngành sản xuất tiêu dùng bán lẻ hiện đang dẫn đầu về nhu cầu tuyển dụng nhân sự cấp cao trên thị trường tuyển dụng của Việt Nam.
Ở lĩnh vực bán lẻ dự đoán.
Nhu cầu tuyển dụng nhân sự cấp trung và cấp cao trong quý 1 năm 2020 sẽ tăng, đặc biệt với thời điểm sau Tết Nguyên đán.
Ngoài ra, các ngân hàng trong nước đang tập trung phát triển dịch vụ số hóa nên tăng nhu cầu tuyển dụng các vị trí liên quan.
Như phát triển kinh doanh cho dịch vụ ngân hàng số, phân tích dữ liệu.
Navigos Group dự đoán trong năm nay nhân sự ngành bất động sản nghỉ dưỡng tiếp tục phát triển mạnh.
Lĩnh vực công nghệ thông tin tiếp tục sẽ có nhu cầu tuyển dụng cao, đặc biệt đối với các công ty gia công phần mềm.
Với sự gia nhập thị trường của một số nhà đầu tư nước ngoài lớn đến từ các khu vực châu Á.